Về vụ cháy rừng lớn nhất từ trước đến nay xảy ra trên địa bàn huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Nguyên nhân gây cháy rừng đang được các cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Nhưng nhận định sơ bộ có thể do thời tiết oi nóng dẫn tới xảy ra cháy rừng.
Phóng viên truyền hình nhân dân đã có mặt tại hiện trường ghi nhận những hình ảnh mới nhất sau vụ cháy.
Đây là những gì còn sót lại của vụ cháy rừng xảy ra tại huyện Sóc Sơn vào chiều ngày 5 tháng 6.
Dạng sáng ngày 6 tháng 6.
Có khoảng 50 hectare rừng đã bị cháy rụi sau hơn 12 giờ đồng hồ dẫn đến thiệt hại nghiêm trọng.
Đến khu vực rừng phòng hộ của huyện Sóc Sơn.
Diện tích cháy chủ yếu là cây keo và thông thuộc lô 4 khoảnh 7 thuộc đội sản xuất Hồng Kỳ.
Do Ban Quản lý rừng phòng hộ đặc dụng Hà Nội quản lý.
Đây cũng là lần đầu tiên những người dân khu vực này chứng kiến một vụ cháy lớn đến như vậy.
Nhiều người vẫn chưa hết bàng hoàng khi kể lại sự việc.
Cháy nhanh lắm, nó nóng quá nên là không ai dập được, chả dập được, thế là bắt đầu nó cứ bùng lên to này chịu.
Thế là chịu, thế là coi đến dập cũng chả dập được.
Cho máy móc lên cũng chịu, nó cháy to quá, nó nóng, hôm qua là nóng to.
Cháy nó cháy nó ngập cây thông nghi ngút dậy.
Cháy to, cháy ấy thì khói mù mịt.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Hà Nội, đến thời điểm hiện nay, đám cháy đã được dập tắt.
Tuy nhiên tại hiện trường, sau vụ cháy vẫn còn nhiều điểm cháy âm ỉ, dẫn tới cháy có nguy cơ bùng phát trở lại.
Đề phòng trước tình hình này, các lực lượng chữa cháy tiếp tục.
Được duy trì túc trực, đồng thời tiến hành kiểm tra tại thực địa.
Không chế xong rồi thì dưới đó thì vẫn còn những cái nửa nó nhỏ ở dưới hoặc là cái than nó dưới tán rừng.
Vì trời nắng nắng quá, anh em lực lượng không thể tiếp cận được với cái đám cháy đó.
Chúng tôi đang nguội đâu chúng tôi cho người tiếp cận đến lấy và xử lý triệt để luôn.
Và bây giờ vẫn có lực lượng thường xuyên của lực lượng công an quản lý rừng.
Cũng như lực lượng dân quân và công an.
Quân đội vẫn tiếp tục thường trực đấy để mà.
Cho tới thời điểm này, lực lượng chức năng vẫn đang tiến hành khoanh vùng, khám nghiệm hiện trường.
Tổ chức điều tra nguyên nhân vụ cháy, nhưng nhận định sơ bộ có thể là do thời tiết oi nóng.
Tuy nhiên, qua vụ cháy lớn lần này cũng là cảnh báo tới các khu vực trên địa bàn Hà Nội và cả nước.
Về công tác phòng cháy chữa cháy rừng.
Bởi theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương.
Thời tiết nắng nóng sẽ còn tiếp tục diễn biến phức tạp.